Khi Todd Blanche, luật sư bào chữa của cựu Tổng thống Donald Trump tới tòa án ở Manhattan.
bang New York sáng ngày 25 tháng 3. Ông mỉm cười và có vẻ tự tin.
Nhưng khi rời đi hơn một giờ sau, nụ cười đó đã biến mất.
Đây là phiên điều trần do thẩm phán Juan Merchan ngồi ghế chủ tọa.
Để xem xét các điều khoản trước khi mở phiên xét xử cựu Tổng thống Trump.
Với cáo buộc chi tiền bịt miệng ngôi sao khiêu dâm Stormy Daniels.
Khi bước vào phần tranh luận, Blanche yêu cầu thẩm phán Merchan hoãn phiên xét xử 3 tháng.
Đồng thời đề nghị tòa cấm cựu luật sư Michael Cohen của ông Trump và Daniel làm nhân chứng.
Lý do đề nghị hoãn xử mà Blatten đưa ra là họ cần thêm thời gian để nghiên cứu khoảng 200.000 trang tài liệu.
về bằng chứng mà công tố viên liên bang đưa ra hồi giữa tháng.
Đây chính là chiến thuật mà nhóm pháp lý của Trump đã áp dụng trong phiên điều trần ngày 16 tháng 3.
Buộc thẩm phán Merchan lùi lịch sử.
Tới giữa tháng 4, thay vì ngày 25 tháng 3 như kế hoạch trước đó.
Nhưng lần này, Blanche nhận về những lời chỉ trích gay gắt từ thẩm phán Merchan.
Luật sư của Trump đã trải qua một phiên điều trần nhiều sóng gió.
Khi thẩm phán Merchan dường như đồng thời bác bỏ các lập luận của ông và thậm chí nghi ngờ động cơ của luật sư này.
Thẩm phán hỏi tại sao một người tranh tụng giàu kinh nghiệm và cựu công tố viên liên bang như Blanche lại hành động như vậy.
Ông Blanchi trước đó mong chờ được tiếp cận số tài liệu của công tố viên, nhưng giờ lại yêu cầu trì hoãn xử lý chúng.
Thẩm phán Merchan đặt câu hỏi với giọng gay gắt, tại sao trong phiên điều trần trước, ông không nói với tòa hay bất cứ ai tại đây rằng ông cần nhiều thời gian hơn để nghiên cứu tài liệu?
Blanche cố gắng giải thích rằng ông cần nhiều thời gian để xem xét hàng nghìn trang biên bản thẩm vấn giữa FBI và Cohen và các công tố viên liên quan đưa ra gần đây.
Chúng tôi sẽ không thể tiếp tục công việc của mình nếu không tự xem xét những tài liệu mới.
Luật sư của Trump cáo buộc văn phòng công tố Manhattan tìm cách che giấu số tài liệu mới, nhưng đưa ra rất ít bằng chứng để chứng minh điều này, theo thẩm phán Merchan.
Thẩm phán Merchan nói, cáo buộc này nghiêm trọng tới mức không thể tin được. Ông thực sự buộc tội văn phòng công tố Manhattan và những người liên quan tới vụ án, cũng như khiến tôi trở thành người đồng lõa.
Phiên tòa ngày 25 tháng 3 tập trung vào những bất đồng về hơn 100.000 trang tài liệu được các công tố viên liên bang ở Manhattan giao nộp trong 2 tuần đầu tháng.
Ba.
Các tài liệu gồm biên bản thẩm vấn, trát đòi hầu tòa và biên bản bồi thẩm đoàn của Văn phòng Công tố Mỹ năm 2018 liên quan tới vụ truy tố Cohen.
Cohen năm 2018 nhận tội khai man trước Quốc hội về các giao dịch kinh doanh của ông Trump, cũng như thừa nhận hàng loạt cáo buộc về các khoản thuế và tài chính khác do văn phòng công tố ở New York đưa ra.
Ông Cohen được coi là nhân chứng quan trọng trong vụ án Trump bị cáo buộc chi tiền bịt miệng ngôi sao khiêu dâm Stormy Daniels.
Các công tố viên Manhattan cho rằng với sự giúp đỡ của Cohen.
Ông Trump đã làm giả hồ sơ kinh doanh để che giấu các khoản thanh toán cho Daniel trước thềm cuộc bầu cử năm 2020.
Ông Cohen thời điểm đó là luật sư riêng của ông Trump kiêm giám đốc điều hành tập đoàn Trump.
Thẩm phán trước đó nói rõ với luật sư Blanche rằng các bằng chứng liên quan tới cuộc điều tra khác ngoài vụ bịt miệng ngôi sao khiêu dâm sẽ không được cung cấp cho bồi thẩm đoàn.
Các công tố viên Manhattan cho biết, phần lớn tài liệu không liên quan đến vụ án đang xử, song Blanche không chấp nhận và nói.
Mọi tài liệu đều quan trọng.
Nỗ lực mới nhất để trì hoãn phiên xét xử của đội ngũ luật sư bảo vệ ông Trump đã phản tác dụng, theo chuyên gia pháp lý.
Sau nhiều câu hỏi gay gắt, thẩm phán Merchan bác bỏ yêu cầu lùi phiên xử của Blanche.
Cho rằng họ đã được cung cấp khoảng thời gian hợp lý để chuẩn bị và ấn định ngày xét xử vào 15 tháng 4.
Phiên điều trần ngày 25 tháng 3 cũng cho thấy thẩm phán đã hết kiên nhẫn với chiến lược gây cản trở của đội ngũ pháp lý bảo chữa cho Trump.
Bennett Gressman, cựu công tố viên New York và hiện là giáo sư luật tại Đại học Pace, nói rằng.
Thẩm phán Merchan đã cho thấy ông ấy sẽ điều hành phiên tòa một cách kiên quyết và công bằng.
Cũng như không cho phép Trump cùng các luật sư đánh lạc hướng, gây hiểu lầm hoặc lũng loạn.
Gertman nhấn mạnh, thẩm phán đã thể hiện rõ sự thiếu kiên nhẫn và không thể khoan dung với cách đội ngũ pháp lý của ông Trump tiến hành thủ tục tố tụng.
Cách thẩm phán Merchan xử lý những yêu cầu từ đội ngũ của cựu Tổng thống Trump.
Cho thấy rằng ông hoàn toàn kiểm soát phòng xử án và sẽ không cho phép luật sư của Trump phát biểu hoặc xuyên tạc sự thật.
Ông Merchan sẽ đảm bảo Trump và cộng sự không lạm dụng phòng xử án cho các mục đích chính trị.
Temideo Aganga Williams, đối tác của công ty kiện tụng hàng đầu Selen D. Gates PLLC ở Mỹ.
Cảnh báo nếu trong tương lai, nhóm pháp lý của Trump tiếp tục sử dụng thủ đoạn không dựa trên luật pháp và thực tế.
Như cáo buộc công tố viên Manhattan có hành vi sai trái, họ có thể gặp rắc rối nghiêm trọng hơn.
Trong trường hợp đó, thẩm phán có quyền áp đặt các biện pháp trừng phạt và hạn chế đối với đội ngũ luật sư bào chữa.
Điều sẽ gây tổn hại hơn đến phe của Trump.
Nhà phân tích pháp lý của CNN, kiêm nhà nghiên cứu cấp cao tại viện Brookings Norm Eisen lưu ý về sự tương phản.
Giữa thái độ điềm tĩnh thường thấy của thẩm phán Merchan và những bình luận cực kỳ sắc bén mà ông đưa ra.
Với đội ngũ pháp lý của Trump ngày 25 tháng 3.
Eason nói, ông ấy tức giận và điều đó không chỉ quan trọng với buổi điều trần này.
Bởi đây là thẩm phán chủ trì vụ xét xử và sẽ là người ra phán quyết.
Các luật sư của ông Trump đã nỗ lực một cách vô ích để trì hoãn phiên tòa lâu hơn.
Laurie Levenson, giáo sư luật tại trường luật Loyola ở Chicago có chung quan điểm.
Cho rằng ông Merchan không còn kiên nhẫn và sẽ kiểm soát chặt chẽ đội ngũ pháp lý của ông Trump trong những phiên xét xử tới.
Tôi không nghĩ họ tín nhiệm ông ấy, song điều đó chỉ khiến chính họ bị tổn thương.
Guzman dự đoán phiên tòa sắp tới sẽ diễn ra suôn sẻ khi đội ngũ của ông Trump kiềm chế hơn.
Và thẩm phán kiểm soát phiên tòa một cách hiệu quả.
Cho phép bồi thẩm đoàn đưa ra phán quyết vào khoảng đầu tháng 5 hoặc đầu tháng 6.
Nếu Trump và nhóm của ông phá vỡ quy tắc trong phiên tòa, thẩm phán Merchan sẽ không ngần ngại chỉ trích họ.
Và sẽ không cho phép những hành vi cản trở hay gây rối loạn, theo Leveson.
Aganga Williams cũng nhấn mạnh nếu đội ngũ của Trump cố gắng áp dụng chiến lược biến phòng xử án thành sân khấu chính trị.
Cựu tổng thống đang tự đẩy mình vào thế khó và có nguy cơ đối mặt với những phán quyết bất lợi.
Nếu luật sư của ông ấy rút được bài học gì từ phản ứng của thẩm phán Merchan, đó là họ nên biết cách hành xử, có suy nghĩ và kiềm chế hơn.
Đưa ra những lập luận thuyết phục với bồi thẩm đoàn, chứ không phải gây chú ý với truyền thông.
Trước đó, cựu Tổng thống Donald Trump ngày 27 tháng 3 chỉ trích một thẩm phán New York.
Người đã ra lệnh ông không được bàn luận về phiên tòa hình sự vào giữa tháng sau.
Trong một bài đăng trên mạng xã hội, cựu Tổng thống Trump khẳng định thẩm phán Juan Merchan hành động vì lợi ích của con gái mình.
Người vốn là cố vấn chính trị của Đảng Dân Chủ. Tuy nhiên, cựu Tổng thống Trump không đưa ra được chứng cứ.
Cựu Tổng thống Trump còn tuyên bố con gái của thẩm phán Merchan đã đăng một bức ảnh trên mạng xã hội.
Cho thấy ông Trump đang ngồi sau song sắt. Tuyên bố này đã bị giới chức tòa án bác bỏ, theo hãng tin AP.
Ông Trump, ứng cử viên Tổng thống 2024 của Đảng Cộng Hòa, nhấn mạnh trên mạng xã hội Truth Social.
Rằng lệnh bịt miệng ông nêu trên là phạm pháp, vì nước Mỹ và vì hiến.
Cựu Tổng thống Trump khẳng định thẩm phán Merchan đang nỗ lực tước quyền tự do ngôn luận của ông.
Ngăn ông lên tiếng chống lại hành vi vũ khí hóa luật pháp đang được phe Dân Chủ sử dụng chống lại ông.
Cáo buộc này đã bị người phát ngôn của hệ thống tòa án bang New York bác bỏ.
Lệnh bịt miệng nêu trên cấm ông Trump trực tiếp hoặc chỉ đạo người khác thay mặt ông đưa ra tuyên bố về bồi thẩm đoàn.
Cũng như nhân chứng tiềm tàng trong phiên tòa liên quan đến ngôi sao phim khiêu dâm Stormy Daniels, dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 15 tháng.
Cựu Tổng thống Trump bị tố dùng tiền mua chuộc sự im lặng của bà Daniel để đảm bảo những câu chuyện tiêu cực với ông.
Không xuất hiện trong chiến dịch tranh cử tổng thống hồi năm 2016.
Lệnh cấm bàn luận của tòa còn cấm mọi tuyên bố nhằm can thiệp hoặc quấy rối nhân viên tòa án, công tố viên hoặc gia đình của họ.
Ở một diễn biến khác, nền tảng mạng xã hội Truth Social của cựu Tổng thống Trump lên sàn hôm 26 tháng 3 và nhanh chóng được định giá gần 8 tỷ USD.
Đến ngày 27 tháng 3, cổ phiếu Truth Social tăng 14%, giúp giá trị nền tảng này chạm mốc 9,6 tỷ USD, theo báo The Guardian.
Những diễn biến trên được dự đoán có thể giúp ông Trump giải quyết khó khăn tài chính, bao gồm khoản phạt hơn 450 triệu USD trong một vụ tố tụng dân sự ở New York.
Ông Trump, người đang đối mặt với 4 phiên tòa hình sự trong cuộc đua vào Nhà Trắng 2024, thời gian qua gặp khó khăn trong nỗ lực huy động tiền cho chiến dịch tranh cử, cũng như cho cuộc chiến pháp lý của mình.
Trong thư gửi người ủng hộ vào ngày 21 tháng 3, cựu Tổng thống Trump đã kêu gọi họ hỗ trợ tiền mặt để giúp ông trang trải chi phí pháp lý ngày càng tăng.